Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, tham nhũng buôn lậu môi trường Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Lê Trọng Linh.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tài chính Việt Nam Capital.
Và Trương Quốc Thái, tổng giám đốc công ty, cùng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, công ty cổ phần tài chính Việt Nam Capital có trụ sở chính tại Quảng Nam.
Không phải là tổ chức tín dụng, không có giấy phép thành lập và hoạt động ngân hàng.
Không có chức năng nhận gửi tiền tiết kiệm.
Linh và Thái đã mở 4 điểm kinh doanh tại ba quận Hải Châu, Thanh Khê, Sơn Trà.
Đồng thời tổ chức huy động tiền gửi tiết kiệm của người dân.
Sau quá trình điều tra và thu thập chứng cứ tài liệu.
Công an thành phố nhận định công ty Việt Nam Capital có dấu hiệu lừa đảo trong hoạt động.
Thủ đoạn của các đối tượng là trả lãi cao hơn lãi suất tiền gửi ngân hàng.
Để thu hút hàng nghìn người dân trên địa bàn Đà Nẵng và Quảng Nam.
Gửi tiết kiệm với số tiền theo thống kê ban đầu lên đến hơn 200 tỷ đồng.
Một phần số tiền huy động được các đối tượng dùng để trả lãi cho khách hàng.
Phần lớn còn lại sử dụng để đầu tư nhưng thua lỗ hoặc tiêu xài, dẫn đến mất khả năng thanh toán.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Quảng Nam vừa bắt di lý hai đối tượng về Quảng Nam.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó hai đối tượng này đã giả.
Danh công an, viện kiểm sát để lừa đảo một người dân trên địa bàn thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Đưa ra thông tin người dân này liên quan đến đường dây tội phạm ma túy.
Và yêu cầu người này chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng của các đối tượng cung cấp.
Sau đó chiếm đoạt hơn 1 tỷ đồng.
Vào ngày 18 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam đã huy động lực lượng.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an các tỉnh phía Bắc tiến hành bắt giữ hai đối tượng này.
Khi đang lẩn trốn tại tỉnh Lạng Sơn và thành phố Hà Nội.
Thu giữ một xe máy, hai điện thoại và nhiều tài khoản ngân hàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Mua bán trái phép hóa đơn xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng tổng hợp Tân Xuân.
Và các doanh nghiệp liên quan.
Kết quả điều tra ban đầu xác định từ năm 2019 đến năm 2020.
Công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng tổng hợp Tân Xuân do Hoàng Văn Tịnh làm giám đốc.
Đã thực hiện hành vi bán trái phép 59 hóa đơn của công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng tổng hợp Tân Xuân.
Không có dịch vụ hàng hóa kèm theo cho công ty trách nhiệm hữu hạn Hồng Thắng.
Công ty trách nhiệm mô hạn thương mại dịch vụ Nam Anh và công ty thương mại dịch vụ Duy Linh.
Để thu lợi bất chính hơn 162 triệu đồng.
Ngoài ra, công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng tổng hợp Tân Xuân còn có dấu hiệu xuất bán.
Một số lượng hóa đơn cho các cá nhân doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh.
Với số lượng hàng hóa ghi trên hóa đơn là 27 tỷ đồng, giá bán hóa đơn là 4.
Qua đó thu lợi bất chính hơn 1,2 tỷ đồng.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Phạm Văn Mạnh trú tại huyện An Dương.
Thành phố Hải Phòng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 2 tháng để điều tra.
Cơ quan công an đã bắt giữ Phạm Văn Mạnh.
Khi đối tượng đang thực hiện hành vi cho vay tiền tại khu vực phường Trường An, thành phố Vĩnh Long.
Khám xét nơi ở của Mạnh tại khóm 5 phường 8 thành phố Vĩnh Long.
Thu giữ 7 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mang tên người khác.
Cùng nhiều loại giấy tờ có liên quan đến việc cho vay.
Qua làm việc, Mạnh khai nhận cho vay với hình thức thu lãi ngày.
Với mức thu lãi là 30% một tháng, tương đương với 360% một năm.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã làm việc với ba người vay tiền của Mạnh.
Với tổng số tiền trên 480 triệu đồng.
Thời điểm cuối năm, tình hình hoạt động của các loại tội phạm thường có một số diễn biến phức tạp.
Trong đó có tội phạm liên quan đến lĩnh vực tàng trữ, vận chuyển hàng cấm.
Đặc biệt là pháo nổ và thuốc lá điếu nhập lậu.
Mặc dù lực lượng công an cùng các ngành chức năng đã có nhiều nỗ lực.
Trong công tác phòng ngừa đấu tranh, xử lý.
Thế nhưng vì lợi nhuận mà nhiều đối tượng vẫn cố tình buôn bán, vận chuyển.
Công an quận Hà Đông, Hà Nội đã tiến hành liên tiếp bắt giữ các đối tượng có hành vi này.
Và thu giữ số lượng lớn tăng vật.
Nghĩ rằng thời điểm cận Tết nhu cầu của người dân tăng cao.
Và vì nợ nần muốn có một khoản tiền tiêu Tết.
Đôi vợ chồng này đã đánh liều vay nợ rồi nhập thuốc lá điếu về bán kiếm lời.
Qua quá trình trinh sát, đội cảnh sát kinh tế công an quận Hà Đông.
Đã bắt giữ cặp vợ chồng này cùng 9.150 bao thuốc lá điếu các loại do nước ngoài sản xuất.
Gồm các nhãn hiệu SC, 3 số 5, Raison, Captain Black.
Do chưa có công việc ổn định.
Em tìm hiểu qua mạng thì thấy bán thuốc lá nó có lời.
Nên là đã tìm hiểu cách nhập và bán qua mạng.
Nhập vào 150.000, bán ra 200.
Còn đây là 31 kg pháo dây tép và 700 quả pháo bướm.
Vừa được công an quận Hà Đông thu giữ của đối tượng trú tại thành phố Hải Phòng.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận vì nhận thức về mặt hàng pháo này chưa đầy đủ.
Không nghĩ kinh doanh các loại pháo này là vi phạm pháp luật.
Nên đã mua về ăn tranh lệch khoảng 700.000 đồng một hộp pháo nổ.
Quá trình của em là em chỉ là đi lên trên mạng.
Và thấy nhiều người hỏi mua bán pháo.
Và em tìm hiểu trên mạng là.
Tìm hiểu trên mạng có.
Và em nhập pháo trên.

Là em cũng mua về em bán kiếm lời đấy.
Đầu em định nhập về với giá là một.

Bán thì rơi tầm 2 triệu.
Có thể thấy do lợi nhuận cao, nguồn cung nhiều và nhu cầu tiêu thụ lớn.
Nên mặc dù lực lượng công an cùng các ngành chức năng tăng cường công tác đấu tranh xử lý.
Thế nhưng tội phạm này vẫn lén lút hoạt động.
Trong thời gian tới thì lực lượng cảnh sát kinh tế công an quận Hà Đông.
Sẽ chú trọng công tác phòng ngừa, rà soát các đối tượng trên địa bàn.
Ngoài đấu tranh khám phá những vụ buôn bán hàng cấm.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an quận Hà Đông còn phối hợp với các cơ quan công an.

Thương mại và những hành vi kinh doanh hàng hóa là thực phẩm gây ảnh hưởng đến sức khỏe người tiêu dùng.
đảm bảo xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Tết Nguyên đán đang đến gần, tình hình hoạt động của các loại tội phạm tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp.
Trong đó có tội phạm tàng trữ, vận chuyển hàng cấm. Do đó, để chủ động phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả.
Với các loại tội phạm, ngoài vai trò nòng cốt của lực lượng công an cùng các ngành chức năng.
Thì mỗi người dân cần nâng cao ý thức, đừng vì lợi ích trước mắt mà vi phạm pháp luật.
Công an huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Bùi Thanh Huyện, chú địa bàn về tội gây dối trật tự công cộng.
Tại thôn Cao Quán, xã Hồng Tiến, huyện Khói Châu, Bùi Thanh Huyện cùng một số người dân thôn Cao Quán.
Đã có hành vi đổ gạch cát xuống lòng đường, tụ tập đông người hô hào dùng gạch, khối bê tông.
Xe hương án, xe tang lễ và khóa dây, khóa xích để chặn xe ô tô do Ủy ban nhân dân.
Xã Hồng Tiến thuê giải tỏa mặt đường. Trong quá trình điều tra xác minh, Bùi Thanh Huyện.
Còn có những hành vi xúi dục, kích động người khác thực hiện hành vi gây dối.
Vụ việc diễn ra trong thời gian dài gây cản trở giao thông, ảnh hưởng đến an ninh trật tự tại địa phương.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu đang tiếp tục củng cố hồ sơ để đấu tranh làm rõ.
Dù không phải là tổ chức tín dụng, không có chức năng nhận tiền gửi tiết kiệm.
Nhưng các đối tượng đã huy động trái phép hàng trăm tỷ đồng, lấy tiền của người sau trả lãi cho người trước.
Và đến nay thì đã mất khả năng chi trả. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế tham nhũng buôn lậu.
Môi trường Công an tp Đà Nẵng đã khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Lê Trọng Linh.
Mươi bốn tuổi, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tài chính Việt Nam Capital và Trương Quốc Thái.
Tuổi, tổng giám đốc công ty, cùng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, công ty cổ phần tài chính Việt Nam Capital có trụ sở chính tại Quảng Nam.
Không phải là tổ chức tín dụng, không có giấy phép thành lập và hoạt động ngân hàng.
Không có chức năng nhận gửi tiền tiết kiệm.
Linh và Thái đã mở 4 điểm kinh doanh tại ba quận Hải Châu, Thanh Khê, Sơn Trà.
Đồng thời tổ chức huy động tiền gửi tiết kiệm của người dân.
Sau quá trình điều tra và thu thập chứng cứ tài liệu, công an thành phố nhận định công ty Việt Nam Capital.
Có dấu hiệu lừa đảo trong hoạt động nên lập chuyên án đấu tranh.
Thủ đoạn của các đối tượng là trả lãi cao hơn lãi suất tiền gửi ngân hàng.
Để thu hút hàng ngàn người dân trên địa bàn Đà Nẵng và Quảng Nam.
Gửi tiết kiệm với số tiền theo thống kê ban đầu lên đến hơn 200 tỷ đồng.
Một phần số tiền huy động được các đối tượng dùng để trả lãi cho khách hàng.
Phần lớn còn lại sử dụng để đầu tư nhưng thua lỗ hoặc tiêu xài dẫn đến mất khả năng thanh toán.
Vụ việc vẫn đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Tại Ninh Thuận, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận đã khởi tố và khám xét.
Tại nơi làm việc, nơi ở đối với 5 bị can vi phạm quy định về quản lý đất đai.
Trong đó có 2 bị can bị tạm giam và 3 bị can bị cấm đi khỏi nơi cư trú.
Năm bị can gồm Nguyễn Thái Đạo, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã Phước Dinh.
Nguyên phó chủ tịch xã, phụ trách công tác địa chính; Phạm Đỗ Ngọc Thắng.
Cán bộ phụ trách địa chính xã Phước Dinh, Nguyễn Văn Hùng, Chủ tịch Mặt trận xã Phước Dinh.
Nguyên Phó Chủ tịch xã Phước Dinh, phụ trách địa chính, Nguyễn Tiến Thịnh.
Phó giám đốc Văn phòng đăng ký đất đai huyện Thuận Nam, Vũ Văn Quân.
Nguyên trưởng phòng tài nguyên môi trường huyện Thuận Nam.
Theo kết quả điều tra, Ubnd xã Phước Dinh, văn phòng đăng ký đất đai Thuận Nam.
Phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Thuận Nam trong quá trình tham mưu.
Ủy ban nhân dân huyện Thuận Nam cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đã vi phạm các quy định.
Về quản lý đất đai dẫn đến việc cấp 55 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất không đúng quy hoạch.
Kế hoạch sử dụng đất đã được công bố.
Với hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Hai bị can Lê Trần Thiện Đức sinh năm 1990 và Trịnh Trúc Mai.
Sinh năm 2000, cùng trú tại thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra làm rõ.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Lê Trần Thiện Đức.
Tại ấp 2 thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải, lực lượng công an phát hiện và thu giữ.
Loại tài liệu gồm 81 giấy tờ giả các loại, gồm căn cước công dân, hộ chiếu.
Thị thực, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, giấy phép lái xe, giấy chứng nhận đăng ký xe.
Cùng nhiều công cụ và phương tiện dùng để làm tài liệu giả.
Quá trình làm việc, đối tượng Đức khai nhận thông qua tài khoản Facebook.
Đức đã liên hệ nhóm đối tượng khác tìm kiếm và cung cấp thông tin khách hàng.
Có nhu cầu để làm giả tài liệu.
Tính từ tháng 11 năm 2022 đến khi bị bắt, Lê Trần Thiện Đức cùng đồng bọn.
Đã làm giả trên 800 giấy tờ các loại, thu lợi bất chính số tiền trên 1 tỷ đồng.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Sau hơn 8 tháng trả hồ sơ để điều tra bổ sung, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở lại phiên xét xử.
Vụ cháy tại trung cư Carina khiến hơn 70 người thương vong.
Hai bị cáo bị đưa ra xét xử sơ thẩm là Nguyễn Văn Tùng, nguyên giám đốc công ty.
Trách nhiệm hiệu hạn xây dựng thương mại dịch vụ sản xuất Hùng Thanh.
Chủ đầu tư trung cư Carina và Nguyễn Quốc Tuấn, nguyên trưởng ban quản lý trung cư Carina.
Về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Trước đó vào đầu tháng 4 vừa qua, sau một ngày xét xử, xét thấy vụ án có nhiều vấn đề.
Cần làm rõ để tránh bỏ lọt tội phạm nên tòa đã quyết định trả hồ sơ, đề nghị điều tra bổ sung.
Theo truy tố vào khoảng 1 giờ 15 phút ngày 23 tháng 3 năm 2018, sự cố dây dẫn điện của một xe máy.
Trong hầm xe lô A của trung cư gây cháy xe. Sau đó ngọn lửa bùng cháy dữ dội. Gần 10 phút sau.
Hệ thống chiếu sáng khu.
Vực tầng hầm bị tắt khói, khí nóng khí độc luôn theo lối buồng thang thoát hiểm.
Dẫn lên các tầng nổi phía trên trung cư. Nguyên nhân vụ cháy được xác định là do hệ thống dẫn điện.
Của xe máy xảy ra sự cố chập điện.
Về trách nhiệm hình sự trong vụ án, tháng 7 năm 2017, bị cáo Tùng đã ký hợp đồng bảo dưỡng thiết bị.
Phòng cháy chữa cháy và đến cuối tháng 1 năm 2018 ký biên bản nghiệm thu.
Trong biên bản nghiệm thu có ghi nhận rõ về tình trạng không hoạt động của các hệ thống.
Phòng cháy chữa cháy nhưng Tùng không triển khai sửa chữa thay thế.
Điều này dẫn tới hệ thống báo cháy chữa cháy không hoạt động khi phát sinh vụ cháy.
Đối với bị cáo Tuấn, dù biết rõ tình trạng hệ thống phòng cháy chữa cháy đã hư hỏng.
Không thể hoạt động khi có cháy xảy ra, nhưng với tư cách là trưởng ban quản lý.
Tuấn đã không thực hiện đầy đủ trách nhiệm trong việc tiếp nhận bàn giao từ trưởng ban quản lý cũ.
Không kiên quyết yêu cầu công ty Hùng Thanh phải thay thế sửa chữa dẫn đến vụ hỏa hoạn.
Vụ hỏa hoạn đã khiến cho 13 người chết, 60 người bị thương và gần 500 xe máy.
Ô tô bị cháy, tổng thiệt hại về tài sản khoảng 126 tỷ đồng.
Phiên xét xử dự kiến kéo dài tới ngày 25 tháng mười hai.
Một đường dây mua bán người đánh đập cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại xã Trịnh Tường.
Huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai triệt xóa.
Theo điều tra, bằng các thủ đoạn tuyển người đi lao động ở các quán bar.
Nhà hàng, khách sạn ở trong nước.
Và nước ngoài lương cao, một nhóm đối tượng đã tổ chức đưa người trái phép sang Lào.
Và giao cho một nhóm người Trung Quốc đưa vào đặc khu kinh tế Tam Giác Vàng.
Tại tỉnh Bokeo, Lào, khống chế, ép buộc, cưỡng bức người lao động.
Thực hiện các ứng dụng game online để tiến hành các hoạt động lừa đảo trực tuyến.
Và tìm kiếm rụ rỗ người chơi game online thu lợi bất chính cho các ông chủ người Trung Quốc.
Khi người lao động không muốn thực hiện công việc được giao.
Chúng giam giữ, bỏ đói, đánh đập, khủng bố tinh thần bằng nhiều hình thức.
Quay video cảnh bị đánh đập, bỏ đói, ép nạn nhân gọi điện về gia đình để đòi tiền chuộc.
Với lý do bồi thường hợp đồng, hoàn trả chi phí phương tiện. Thì cháu có nói chuyện với người ta là cháu đưa người vào đây làm, thì ông ấy chuộc cháu ra với số tiền là.
Cũng gọi được ba người nhân viên sang để cháu làm. Xong là cuối cùng thì cháu lại tham lam.
Cháu lại gọi thêm một số anh em vượt biên coi như là đi chui sang bên đấy làm công ty.
Tôi thấy hành vi mình làm là sai trái với pháp luật.
Tôi đến đồn biên phòng Trịnh Tường để đầu thú, để được pháp luật khoan hồng.
Lực lượng chức năng xác định Tần Ông Cao.
Sinh năm 1993, chú xã Trịnh Tường, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai, là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Cầu kết với các đối tượng người nước ngoài cùng với các đối tượng Lý Láo San, Lý A Hồng.
Cùng chú huyện Bát Sát đã đưa được 5 nạn nhân vượt biên sang nước ngoài để nhận tiền và lợi ích vật chất khác.
Trong đó có một nạn nhân bị đánh đập, sau đó bị quay video gửi về gia đình.
Đòi 450 triệu đồng tiền chuộc. Hiện vụ án đang được điều tra mở rộng.
Công an tỉnh Sơn La và Nghệ An vừa bắt giữ các đối tượng mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Pun Kẹo Bun Trạ Lân, chú tại tỉnh Hùa Phan Lào, vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Sơn La phát hiện và bắt quả tang.
Khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 60 viên ma túy tổng hợp.
Qua đấu tranh khai thác, Pun khai nhận lợi dụng thời tiết giá rét, sương mù dày đặc.
Để tránh sự kiểm tra kiểm soát của các lực lượng chức năng.
Hun đã lên biên giới gặp một người đàn ông người Lào không biết tên tuổi.
Hỏi mua 60 viên ma túy tổng hợp với giá 250 triệu đồng để mang sang Việt Nam bán kiếm lời.
Khi đang mang ma túy đến bản Triềng Khương, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã.
Thì bị bộ đội biên phòng tỉnh Sơn La và các lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Tại Nghệ An, công an huyện Hưng Nguyên vừa phá thành công chuyên án ma túy lớn.
Bắt giữ đối tượng Trần Xuân Vinh, trú tại xã Trung Phúc Cường, huyện Nam Đàn.
Thu giữ 1,5 bánh heroin, 200 viên ma túy tổng hợp, 50 gam ma túy dạng đá và 160 triệu đồng tiền mặt.
Điều đáng nói, Vinh là đối tượng đã từng có một tiền án về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Với mức án 16 năm tù, nay lại tiếp tục phạm tội.
Hiện công an huyện Hưng Nguyên đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án mua bán trái phép chất ma túy.
Tuyên phạt bị cáo.
Huỳnh Thanh Hoài, trú tại huyện Vĩnh Thạnh, tỉnh Bình Định, 18 năm tù.
Đỗ Quang Linh cùng chú tại huyện Vĩnh Thạnh lãnh án 7 năm 6 tháng tù.
Theo có trạng vào lúc 13 h 50 phút ngày 23 tháng 6 năm 2023.
Lực lượng phòng chống ma túy công an tỉnh Bình Định tiến hành kiểm tra hành chính nhà số 29 Châu Mạnh Trinh.
thành phố Quy Nhơn do Huỳnh Thanh Hoài thuê ở.
Qua kiểm tra, Huỳnh Thanh Hoài tự nguyện giao nộp trên 19 gam ma túy đá.
Khám xét nơi ở của Hoài, cơ quan công an thu giữ thêm gần 300 gam ma túy tổng hợp.
tiếp tục bắt giữ đỗ quang linh lực lượng chức năng thu giữ một trăm chín mươi bảy viên thuốc lắc
97 viên thuốc lắc. Thủ đoạn của Hoài và Linh là dùng mạng xã hội Facebook để liên lạc mua ma túy từ tp hcm về Quy Nhơn.
Bán cho các con nghiện đang ăn chơi tại các quán bar trên địa bàn tp Quy Nhơn.